Cá tầm là một trong những thực phẩm được quan tâm nhất hiện nay.
Đây là một sản phẩm vô cùng cao cấp và là món ăn đắt đỏ nhất thế giới.
Với giá cả đắt đỏ cùng nguồn gốc, giá trị dinh dưỡng cao.
Trứng cá tầm là một trong những loại thức ăn có quy trình sản xuất rất nghiêm ngặt.
Trứng được lấy từ cá tầm sống trong điều kiện nuôi nhốt.
Tại ao nước chảy hoặc trong lồng.
Nước cần bảo đảm sạch, sâu và duy trì nhiệt độ dưới 27 độ C.
Yêu cầu khắt khe nhất của giống cá này là nhiệt độ nước.
Bởi nếu nuôi trong môi trường quá nóng, cá khó phát triển, dễ mắc dịch bệnh.
Thức ăn của cá tầm là trùn quế, trùn hương, tôm, tép nhỏ.
Thông thường cá nhỏ dưới 1 kg được ăn chế độ 4 bữa một ngày.
Cá lớn chỉ ăn hai bữa.
Để cho chất lượng trứng hoàn hảo.
Những con cá tầm được nuôi từ 5 đến 10 tuổi.
Được siêu âm và lấy trứng theo một quy trình khép kín. Trứng.
Sau khi lấy được chế biến theo hai phương thức.
Muối truyền thống và muối nhiệt.
Hiện đắt giá nhất là trứng của những chú cá tầm bạch tạng.
Mỗi kg trứng cá tầm muối loại này có thể đạt mức giá lên tới 1,8 tỷ đồng.
Việc ăn trứng cá tầm cũng phải có nguyên tắc riêng.
Theo truyền thống, trứng cá tầm phải được ăn khi đang lạnh.
Được ăn bằng cách múc từng thìa nhỏ trực tiếp từ hộp đựng.
Không nên sử dụng thìa làm bằng kim loại.
hay bạc sẽ dễ làm hỏng vị trứng cá.
Thìa tốt nhất nên là thìa sừng, thủy tinh.
Ngọc trai và giản dị hơn, có thể là thìa bằng gỗ hoặc nhựa.
Bên cạnh đó, để tận hưởng hương vị trứng cá tầm đậm đà nhất.
Bạn chỉ nên khui hộp vài phút trước khi dùng.
Trứng cá tầm trên thực tế là một món ăn vô cùng bổ dưỡng.
Có thành phần gồm các vitamin A, vitamin D.
Và đặc biệt là có axit béo omega 3.
Theo nghiên cứu, các nhà khoa học cho rằng.
Những chất này sẽ giúp làm giảm nguy cơ trầm cảm.
Và còn ngăn ngừa các bệnh về tim.
Trứng cá tầm cao cấp chứa đến 30% protein.
Và trên 20% chất béo mà con người có thể dễ dàng hấp thụ.